Tục cập nhật trên sóng truyền hình, phát thanh và website www.antv.gov.vn. Mời quý vị quan tâm theo dõi. Thưa quý vị và các bạn, như đã giới thiệu ở phần đầu của chương trình, nhân kỷ niệm 60 năm thiết lập quan hệ ngoại giao và 45 năm ký hiệp ước hữu nghị và hợp tác Việt Nam Lào, vừa qua ekip của Điện ảnh Công an Nhân dân đã có chuyến công tác để thực hiện series phim tài liệu đặc biệt tại nước bạn Lào. Những câu chuyện nào được ekip lựa chọn để gửi tới khán giả? ANTV kết nối, mời quý vị theo dõi chia sẻ của đoàn làm phim. Mối quan hệ đoàn kết, hữu nghị, tình cảm gắn bó keo sơn, những điểm nhấn trong chặng đường hợp tác giữa hai nước từ quá khứ đến hiện tại, đặc biệt là trên lĩnh vực an ninh trật tự. Tất cả sẽ được tái hiện trong series phim tài liệu của Điện ảnh Công an Nhân dân.
Chúng tôi cũng đã có một trao đổi rất là cụ thể chi tiết với Cục Đối ngoại Bộ Công an Việt Nam.
Và đơn vị phối hợp của về phía trên đất bạn Lào là cơ quan đại diện của Bộ Công an Việt Nam trên đất bạn Lào.
Để khớp với nhau từng chi tiết cụ thể về lịch trình làm việc, về phỏng vấn cá nhân.
Các nhân chứng sẽ gặp.
Ở bên đất bạn Lào để phù hợp với mục tiêu xây dựng cho bộ phim có giá trị tuyên truyền tốt nhất.
Và phản ánh đầy đủ nhất về các mối quan hệ giữa hai nước cũng như hai bộ.
Sự khác biệt về ngôn ngữ, phong tục tập quán, văn hóa là những khó khăn ekip phải đối mặt khi tác nghiệp ở nước bạn Lào.
Tuy nhiên, với sự chuẩn bị kỹ lưỡng cũng như sự hỗ trợ nhiệt tình của các đơn vị trong và ngoài nước.
Ekip đã hoàn thành tốt kế hoạch đề.
Trước khi mà sang Lào, chúng tôi cũng đã có cái quá trình chuẩn bị tương đối là kỹ càng để làm sao mình có thể đảm bảo được tất cả các những yêu cầu, nhiệm vụ đặt ra.
Chúng tôi cũng có kết nối với các đơn vị nghiệp vụ của trong nước.
Sau đó thì kết nối với các đơn vị nghiệp vụ của bạn để mình có thể thống nhất được cái nội dung.
Và cũng rất là may mắn là khi mà được.
Hỗ trợ để thực hiện cái chuyến công tác này thì chúng tôi đã được các đơn vị trong và ngoài nước giúp đỡ rất là nhiệt tình và đã hoàn thành được cái nhiệm vụ của mình.
Để ghi được những hình ảnh chân thực nhất, ekip đã di chuyển tới nhiều địa điểm gặp gỡ các nhân chứng.
Đồng hành cùng các đơn vị nghiệp vụ trong quá trình thực hiện nhiệm vụ để hiểu rõ hơn về công tác của đơn vị bạn.
Bên cạnh đó, hiệu quả các mô hình hợp tác và sự phối hợp giữa hai nước tại khu vực biên giới, cửa khẩu cũng được ekip lựa chọn để khai thác.
Ngay khi vừa đặt chân sang nước bạn Lào, chúng tôi đã bắt tay ngay vào công việc, đó là ghi lại các công việc hàng ngày của cán bộ chiến sĩ công an Lào tại cửa khẩu Nậm Phao, huyện Lạc Sao. Cho đến.
Cho đến những công việc rất gần gũi với đời sống người dân của cán bộ công an tỉnh Bô Ly Khăm Say, các cụm cảnh tuần tra trên đường phố, trong chợ, đi đến nhà dân vận động, tuyên truyền phổ biến pháp luật cũng được ghi lại rất đầy đủ và chi tiết.
Khi dựng lại những tình huống theo dõi đánh bắt các đối tượng trong một số chuyên án, chúng tôi cố gắng gắn với những bối cảnh của cuộc sống.
Người dân Lào cũng như công trình kiến trúc, những nét đặc sắc của văn hóa Lào để khán giả Việt Nam khi xem có thể cảm nhận chân thực nhất về hình ảnh cũng như con người của đất nước Lào qua màn ảnh nhỏ.
Bên cạnh sự phối hợp giúp đỡ nhiệt tình để ekip có thể thực hiện trọn vẹn các cảnh quay, trong suốt chuyến công tác, sự thân thiện, mến khách và tình cảm chân thành của các bạn Lào là điều đã để lại ấn tượng khó quên đối với cả ekip.
Cái cảm nhận của chúng tôi là thực sự ấn tượng và xúc động về những cái tình cảm mà các bạn Lào dành cho đoàn làm phim.
Từ cán bộ phiên dịch, từ cán bộ lái xe phục vụ đoàn đến và đến rất nhiều các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an thì mọi người, Bộ Công an Lào thì mọi người đều dành cho đoàn làm phim một sự rất trọng thị, rất thịnh tình.
Và ở đâu chúng tôi cũng được tạo điều kiện hết mức để có thể sáng tác, có thể thể hiện hết các cái ý tưởng của mình khi sản xuất một bộ phim tài liệu.
Bất cứ khi nào mà chúng tôi muốn truyền đạt một cái thông điệp nào đó, muốn nhờ hỗ trợ những cái phần công việc để có thể ghi hình ở bên nước bạn thì đều được các cán bộ công an ở bên Lào rất là nhiệt tình.
Có thể là họ không nằm ở.
Trong cái đơn vị mà mình đang làm việc cùng đâu.
Nhưng mà sẵn sàng đứng ra để giúp đỡ.
Bởi vì cái tình cảm của người Việt Nam và người Lào là một cái tình cảm rất là gắn bó.
Và khi mà nhìn thấy nhau thôi thì nó đã có một cái sự cảm mến rồi.
Và đấy là chính là cái sợi dây tình cảm và là cái sự thuận lợi lớn nhất trong cái chuyến công tác của chúng tôi.
Kỷ niệm đáng nhớ nhất là lúc tôi tác nghiệp trong chợ ở tỉnh Bô Ly Khăm Say thì đang mặc chiếc áo có chữ truyền hình Công an Nhân dân thì có một chị cửa hàng bán dép.
chương trình công an nhân dân
chương trình công an nhân dân à
Ơ.
Người Việt à?
Thì bảo là.
Không người Lào biết nói tiếng Việt.
Thế là hai chị em cùng cười thì cũng cảm thấy đấy mình cũng thấy gần gũi.
Đang tác nghiệp ở Việt Nam cũng không có gì đâu xa xôi cả.
Với những tư liệu hình ảnh xác thực, câu chuyện gần gũi qua lời kể của các nhân chứng.
Mỗi tập phim sẽ truyền tải sống động mối quan hệ hữu nghị truyền thống, tình đoàn kết bền vững của hai nước nói chung và hai bộ công an nói riêng trên tất cả các lĩnh vực.
Đặc biệt trong công tác đấu tranh với tội phạm, góp phần đem lại ổn định an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Mọi thông tin về series phim tài liệu này sẽ được ANTV kết nối, liên tục cập nhật trong các số tiếp theo.
mời quý vị chú ý đón xem